Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sau 4 tháng thí điểm, 9 tỉnh thành phố đã đón được 9.000 khách quốc tế.
Đến nay, Bộ Văn hóa đã cho phép tất cả các địa phương đủ điều kiện được thực hiện thí điểm đón khách quốc tế.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành bàn nội dung chi tiết để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3.
Việc này nhằm nhanh chóng phục hồi phát triển du lịch nói riêng và kinh tế nói chung.
Theo đó, các biện pháp để kiểm soát đi lại được đưa ra khi dịch bùng phát từ năm 2020 đến nay sẽ được gỡ bỏ.
Song song với đó là thực hiện nghiêm giải pháp phòng chống dịch đã được Thủ tướng chỉ đạo.
Đặc biệt là 5K ở mọi nơi, mọi lúc, mọi khâu.
Về việc cấp thị thực nhập cảnh visa trong điều kiện bình thường mới.
Bộ ngành thống nhất báo cáo chính phủ cho phép đến thời điểm ngày 15 tháng 3.
Dừng áp dụng biện pháp hạn chế về cấp visa và thực hiện như trước khi có dịch.
Bao gồm cấp visa điện tử, miễn visa đơn phương, song phương.
Theo tinh thần đã được thống nhất, du khách quốc tế khi đến Việt Nam không phải đăng ký theo tour.
Tuyến du lịch như trong thời gian thí điểm mà chỉ cần đáp ứng đầy đủ quy định của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bộ ngành đồng thời thống nhất với đề xuất của Bộ Văn hóa là khách quốc tế khi vào Việt Nam phải đóng phí bảo hiểm.
Để hưởng mức bảo hiểm 10.000 đô la, trung bình khoảng 30 đô la một người.
Trong trường hợp phải điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Nếu du khách quốc tế dương tính với COVID-19, cơ sở lưu trú có trách nhiệm.
Làm việc với cơ quan y tế, chính quyền địa phương để cách ly quản lý, điều trị tương tự người Việt Nam.
Bộ trưởng Văn hóa Nguyễn Văn Hùng chia sẻ, để chuẩn bị mở lại du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Không chỉ cơ quan quản lý mà doanh nghiệp du lịch sẽ phải thực hiện một khối lượng công việc rất lớn.
Từ mở lại tour, tuyến, sản phẩm đến tìm kiếm nhân lực vận hành cơ sở lưu trú dịch vụ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu từng bộ ngành phải hết sức khẩn trương.
Trách nhiệm trong triển khai hiệu quả giải pháp để mở cửa lại hoạt động du lịch trên tinh thần thích ứng.
Linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ông quán triệt sau cuộc họp, Bộ Văn hóa phải làm việc với Bộ Y tế, bộ ngành liên quan.
Để hướng dẫn kịp thời chi tiết và báo cáo với chính phủ.
Trước thông tin Việt Nam dỡ bỏ hạn chế mở lại toàn bộ các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của tp hcm.
Bày tỏ sự vui mừng và đồng thuận, tôi hoàn toàn ủng hộ, chúng ta phải làm quen với việc sống chung an toàn.
Với COVID-19, không phải Zero Covid hay Zero Omicron.
Phó giáo sư Dũng bày tỏ, mở lại đường bay quốc tế không gây hệ lụy lớn về dịch.
Nhưng có hiệu quả rất lớn trong phục hồi kinh tế.
Quan sát tình hình vừa qua, tôi nhận thấy Việt Nam có thể đối phó được với biến thể Omicron.
Vấn đề là đừng để Omicron lây lan quá nhanh chứ không thể ngăn hoàn toàn được.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay các quy định về phòng dịch covid mười chín.
Với người nhập cảnh vào Việt Nam khá dễ thở so với nhiều quốc gia khác.
Tại Việt Nam, văn bản ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế quy định hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong 72 giờ trước khi nhập cảnh, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Cần tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trong 3 ngày đầu, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú, thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp.
RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Đối với những người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi.
Sẽ được ngành y tế tiêm miễn phí trong thời gian cách ly tại nơi lưu trú sau nhập cảnh.
Kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2022, tp hcm cho phép mở rộng hình thức cách ly.
Điều trị với F là người nhập cảnh, F có thể điều trị tại các bệnh viện tư nhân nhất định.
Nếu có nhu cầu hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm nhận định việc mở rộng hình thức cách ly giúp người nhập cảnh.
Mắc covid mười chín thoải mái về tâm lý và được chăm sóc y tế hiệu quả nhất.
Ubnd tp đề nghị cảng hàng không.
Quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng quy trình phân luồng.
Kiểm soát người nhập cảnh, kể cả thành viên tổ bay, hành khách ưu tiên.
Tại các cổng an ninh đảm bảo tất cả những người nhập cảnh đều phải khai báo y tế.
Và khai báo nơi lưu trú đầy đủ trước khi rời khỏi sân bay.